Nếu như vào những năm 1990, cả nước có khoảng 12.000 doanh nghiệp nhà nước.
Thì đến nay số lượng này chỉ còn 500 doanh nghiệp 100% vốn nhà nước ở 11 bộ ngành lĩnh vực của nền kinh tế.
Dự kiến đến năm 2020, cả nước chỉ còn khoảng hơn 100 doanh nghiệp nhà nước.
Đây là thông tin được Bộ Kế hoạch và Đầu tư công bố tại diễn đàn.
Thúc đẩy quá trình đổi mới và nâng cao hiệu quả doanh nghiệp nhà nước.
Thực hiện tái cơ cấu nền kinh tế, đổi mới và tái cơ cấu doanh nghiệp nhà nước.
Được xác định là một trong những trụ cột chính.
Từ năm 2016 đến hết tháng 10 năm 2018, cả nước đã phê duyệt phương án cổ phần hóa 136 doanh nghiệp nhà nước.
Trong đó đã tiến hành cổ phần hóa nhiều doanh nghiệp quy mô rất lớn.
Theo Ban chỉ đạo đổi mới và phát triển doanh nghiệp, trong năm 2015.
Cả nước đã phê duyệt phương án cổ phần hóa 57 doanh nghiệp nhà nước.
Qua 6 tháng đầu năm 2018, Chính phủ đã phê duyệt phương án cổ phần hóa 19 doanh nghiệp nhà nước.
Với tổng giá trị.
Doanh nghiệp đạt gần 40.700 tỷ đồng.
Trong đó thu từ cổ phần hóa đạt gần 22.500 tỷ đồng, thu từ thoái vốn 5.598 tỷ đồng.
Thực tế cho thấy, trong khi quản lý 100% vốn nhà nước, một khối tài sản rất lớn.
Nhưng hiệu quả sản xuất kinh doanh và đóng góp của doanh nghiệp nhà nước còn thấp.
Chưa tương xứng với nguồn lực nhà nước đầu tư.
Một số dự án của doanh nghiệp nhà nước còn thua lỗ, thất thoát vốn lớn.
Bên cạnh đó, kết quả sắp xếp.
Cổ phần hóa, thoái vốn doanh nghiệp nhà nước vẫn chưa đạt được số lượng theo kế hoạch mà chính phủ đã đề ra.
Trách nhiệm của cái người đứng đầu ở các doanh nghiệp và các cơ quan đại diện sở hữu là chưa quyết liệt.
Chưa đổi mới tư duy, thực hiện nghiêm theo cái quy định mới.
Và cái nhận thức trong cái thực hiện các quy định mới theo đúng tinh thần nghị quyết Trung ương.
Theo nghị định của Chính phủ, nghị quyết Quốc hội là còn chần chừ.
Bên cạnh đó thì chúng tôi cũng phải thấy là trách nhiệm của các.
Cơ quan địa phương trong vấn đề về quy hoạch, kế hoạch sử dụng đất.
Phê duyệt cho các doanh nghiệp, trả lời cho các doanh nghiệp thực hiện cổ phần hóa là còn chậm.
Dẫn đến là tiến độ cổ phần hóa chậm.
Thời gian tới cần thúc đẩy mạnh mẽ hơn nữa quá trình cổ phần hóa, tái cơ cấu.
Nâng cao hiệu quả hơn hoạt động của doanh nghiệp nhà nước trên nền tảng công nghệ hiện đại.
Năng lực đổi mới sáng tạo, quản trị theo chuẩn mực quốc tế.
Nhằm huy động, phân bổ và sử dụng có hiệu quả.
Các nguồn lực xã hội, bảo toàn, phát triển vốn nhà nước tại doanh nghiệp.
Nhằm giúp doanh nghiệp nhà nước luôn giữ vững vị trí then chốt của kinh tế nhà nước.